Xin mời quý vị cùng theo dõi. Cụ thể, các bệnh viện tầng 3 sẽ tiếp nhận F0 nếu F0 được đánh giá là ở nguy cơ rất cao, có tình trạng cấp cứu, SpO2 dưới 90.
Cơ sở tiếp nhận bệnh nhân tầng 3 gồm năm bệnh viện của Hà Nội là Đức Giang, Thanh Nhàn, Hà Đông, Sanpon và Sơn Tây.
Các bệnh viện trung ương, bộ, ngành riêng biệt phụ sản Hà Nội tiếp nhận bệnh nhân sản khoa.
Trước đây, bệnh viện tầng 2 dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ mức độ trung bình với nguy cơ cao.
Với thay đổi mới này, thì chỉ có trường hợp nguy cơ cao mới vào tầng 2, F có nguy cơ thấp hoặc trung bình sẽ được điều trị ở tầng 1.
Cơ sở y tế cũng có hướng dẫn phân luồng điều trị với nhóm bệnh nhân đặc biệt như người chạy thận nhân tạo, người có bệnh lý tâm thần hay người đang cai nghiện tại cộng đồng.
Bên cạnh đó, Sở Y tế yêu cầu tập trung điều trị F thể nhẹ và không triệu chứng tại cơ sở thu dung điều trị, hạn chế chuyển tầng, chuyển độ và ưu tiên giường bệnh tại bệnh viện để tiếp nhận người bệnh tầng 2, tầng 3.
Gần một tháng nay, Hà Nội ghi nhận số ca mắc liên tục tăng mỗi ngày. Trong những ngày gần đây, số ca mắc tại Hà Nội đều trên 2.500 ca một ngày, cao nhất cả nước.
Hôm qua mùng 6 tháng 1, lần đầu tiên thủ đô ghi nhận số ca mắc mới trong ngày vượt mốc 2.700 ca.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Hồ Chí Minh đã công bố 5 ca nhiễm Omicron đều là người nhập cảnh, nâng tổng số ca nhiễm biến chủng mới tại thành phố lên 11 ca.
Ca nhiễm mới đều nhập cảnh trong tháng 12 năm 2021.
Đều đã được cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính COVID-19, họ được chuyển đến điều trị tại Bệnh viện Dã chiến số 12.
Mẫu xét nghiệm được giải trình tự gen virus, kết quả nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện chưa rõ tình trạng sức khỏe của 5 ca mới này.
Thành phố đã điều tra truy vết các trường hợp liên quan, gồm tổ bay và hành khách đi cùng chuyến bay, nhân viên phục vụ tại khu cách ly, cách ly tập trung.
Hiện 223 người liên quan có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Trước đó, thành phố đã ghi nhận 6 trường hợp nhiễm biến chủng Omicron, đều là các ca nhập cảnh.
Những ca này đều có nồng độ virus thấp, không triệu chứng, nhanh khỏi.
Một số người thân ở cùng với các bệnh nhân đều không bị lây bệnh.
Như vậy, đến nay thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 11 ca Omicron, đều là người nhập cảnh cách ly ngay, nâng tổng số ca nhiễm biến chủng mới tại Việt Nam lên 30.
Từ ngày 1 tháng 1, thành phố triển khai xét nghiệm COVID-19 ngay tại cảng hàng không Tân Sơn Nhất để kiểm soát người nhập cảnh.
Trước sự xuất hiện của biến chủng Omicron. Người xét nghiệm dương tính sẽ chuyển cách ly tại bệnh viện dã chiến số 12 và giải trình tự gen virus.
Người có kết quả âm tính sẽ được theo dõi giám sát theo quy định của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay mùng 7 tháng 1, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết, trong ngày hôm qua mùng 6 tháng 1, thành phố Hải Phòng ghi nhận đến 929 ca nhiễm COVID-19 mới.
Đây cũng là số mắc cao kỷ lục trong ngày tại thành phố này.
Trong đó, 419 ca là các trường hợp.
F1 chuyển thành F, 456 ca là người tự đi làm xét nghiệm, 48 ca khác là người được phát hiện qua sàng lọc tại công ty thuộc các khu công nghiệp của An Dương và Thủy Nguyên, và 6 người làm test nhanh cho kết quả dương tính.
Bên cạnh đó, 808 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh và hiện đã có tổng cộng 19 người tử vong vì Covid-19.
Thành phố Hải Phòng đang điều trị 8.084 bệnh nhân, chủ yếu là điều trị cách ly tại nhà.
Mới nhất của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, F0 điều trị tại nhà sẽ được thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 10.
Nếu có kết quả xét nghiệm dương tính thì tiếp tục cách ly điều trị 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm lại vào ngày thứ bảy.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính, kết thúc điều trị, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày tiếp theo.
F điều trị tại cơ sở y tế nếu không có triệu chứng lâm sàng trong suốt thời gian điều trị thì thực hiện xét nghiệm RT-PCR vào ngày thứ 9.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính hoặc CT trên 30 thì kết thúc điều trị, tiếp tục thực hiện cách ly tại nhà trong vòng 7 ngày.
Trường hợp F1 đã tiêm đủ liều vaccine phòng hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín thì cách ly y tế 7 ngày tại nhà, nơi lưu trú.
Tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo, thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên khi bắt đầu thực hiện cách ly.
Nếu kết quả âm tính với SARS-CoV-2 thì giải phóng F2 và khuyến cáo F2 tự làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên sau khi được giải phóng.
Nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca bệnh f.
Những F1 chưa tiêm đủ liều cơ bản vaccine phòng covid mười chín thì phải thực hiện cách ly chặt chẽ tại nhà, trên cơ sở cách ly 14 ngày.
Tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo, thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên khi bắt đầu thực hiện cách ly.
Nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca F, nếu kết quả âm tính thì thực hiện xét nghiệm nhanh vào ngày thứ 14.
Đến thời điểm này, thành phố Hải Phòng đã triển khai tiêm được 3 324.

nếu kết quả dương tính thì xử lý như ca f
Đại diện lãnh đạo Sở Y tế Thanh Hóa cho biết, có thể huyện này đã làm chặt hơn so với các địa phương khác.
Liên quan đến huyện Nga Sơn, Thanh Hóa yêu cầu tất cả công dân từ các tỉnh thành về huyện đều phải khai báo y tế, test nhanh COVID-19.
Ông Trịnh Hữu Hùng, Giám đốc Sở Y tế Thanh Hóa cho biết.
Hiện nay tất cả các địa phương trong tỉnh đều thực hiện theo kế hoạch 289 khubnd ngày 23 tháng 12 năm 2021.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa về việc tăng cường biện pháp phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh.
Ông Hùng cho biết, nếu nội dung nào không có trong kế hoạch 289 khubnd vào ngày 23 tháng 12 năm 2000.
Thì phải thực hiện theo kế hoạch số 4399 ngày 5 tháng 11 năm 2021 của.
Tỉnh Thanh Hóa về việc ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Cũng theo ông Hùng, việc huyện Nga Sơn đưa ra yêu cầu test nhanh đối với tất cả các trường hợp như vậy là có thể do chuyện có yêu cầu cao hơn một chút.
Việc này vất vả cho người dân trở về địa phương nhưng sẽ an toàn cho người dân sở tại.
Ông Lương Ngọc Trương, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Hiện đơn vị vẫn chưa nhận được thông tin về sự việc này và chưa thể phát biểu gì thêm.
Trước đó, nhiều phản ánh của người dân trong dịp lễ Tết Dương lịch vừa qua.
Nhiều người dân về quê ở xã Nga Hải, huyện Nga Sơn, Thanh Hóa.
Tại đây không cần biết ai về từ tỉnh nào, vùng nào, xanh, vàng, đỏ, cứ đến xã Nga Hải thì buộc phải đến trạm y tế xã khai báo và test nhanh Covid-19.
Nhiều trường hợp khác phải cách ly y tế tại nhà 14 ngày.
Nhiều người cho hay, hiện nay là thích ứng an toàn trong tình hình mới và người dân về quê chỉ là vài ngày trong đợt nghỉ lễ.
Tuy nhiên, khi về địa phương thì bị test và cách ly.
Như vậy khiến cho họ khó có thể quay trở lại nơi làm việc được.
Ngoài ra chính quyền đến dán biển cách ly ngay trước cổng nhà, khiến cho cuộc sống của gia đình bị ảnh hưởng rất nhiều.
Vậy khi chúng ta đang sống trong giai đoạn thích ứng an toàn với dịch thì đa số mọi người đều đã được tiêm hai mũi vaccine.
Hơn nữa, về quê ăn Tết là quyền lợi chính đáng của người dân với những quy định nghiêm ngặt như trên.
Thì liệu có phải địa phương đang làm khó người dân hay không?
Liên quan đến việc về quê ăn Tết của người dân, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Các địa phương nên tạo điều kiện để người dân về quê ăn Tết an toàn, chứ không ngăn sông cấm chợ.
Vì tỷ lệ tiêm vaccine đã cao, chúng ta đã có kinh nghiệm phòng chống dịch.
Càng đến gần dịp Tết Nguyên Đán, câu chuyện người dân về quê ăn Tết lại càng trở nên nóng.
Khi tình hình dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp, lo sợ người về quê ăn Tết có thể làm tình hình dịch bệnh trở nên nghiêm trọng hơn.
Nhiều địa phương đã đưa ra những quy định mới có phần khắt khe hơn.
Chẳng hạn Thanh Hóa có thư ngõ gửi các tầng lớp nhân dân trong địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Và người dân thành phố Thanh Hóa đang làm việc tại tỉnh ngoài, nước ngoài về việc tạm thời không trở về quê nếu không thật sự cần thiết.
Nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Điều này đã gây bão trong dư luận.
Cũng tại Thanh Hóa, vào ngày 21 tháng 12 năm 2021, Ủy ban Nhân dân xã Nga Phú, huyện Nga Sơn đã ban hành quyết định về việc cách ly y tế tập trung tại nhà.
14 ngày để phòng chống dịch COVID-19 đối với công dân HTV. Người này đi từ Hà Nội về và đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19.
Ngày 30 tháng 12 năm 2021, Ủy ban Nhân dân xã Chiềng Yên, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La ra văn bản yêu cầu người lao động địa phương này đi làm ở xa muốn ăn Tết với gia đình phải về trước ngày 10 tháng 1.
Tức mùng 8 tháng Chạp, trước Tết 22 ngày, để đảm bảo cách ly y tế.
Tương tự, Quảng Nam cũng vận động dân vùng dịch không về quê ăn Tết.
Về vấn đề, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Khi chúng ta đã chấp nhận không zero, đã tiêm vaccine phòng COVID-19 thì chúng ta phải chấp nhận thực tế số ca mắc COVID-19 có thể tăng cao.
Chính phủ đã ra quyết định 128 về thích ứng an toàn hiệu quả với dịch Covid-19, trong đó nới lỏng tất cả hoạt động, kể cả đi lại kiểm soát rủi ro.
Vì thế, theo ông, các tỉnh cần phải thực hiện nghiêm quy định này, tránh mỗi nơi.
Làm mỗi kiểu gây ảnh hưởng lớn, làm kinh tế cũng như an sinh xã hội.
Ngoài ra, việc địa phương vận động hay ra quy định làm khó người dân về quê dịp Tết sẽ tạo ra một số tiền lệ không hay và gây dư luận không tốt.
Vừa qua, Chính phủ, Bộ Y tế đã thổi còi một số địa phương đưa ra quy định không hợp lý về cách ly xét nghiệm đối với người từ địa phương khác trở về.
Theo tiến sĩ Phu, việc cách ly xét nghiệm như thế, Bộ Y tế đã có quy định cụ thể.
cụ thể không chỉ định xét nghiệm đối với người từ địa phương khác trở về
Lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ như sốt, ho, khó thở hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Dù vậy, tình hình dịch vẫn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc tăng lên mỗi ngày.
Vì thế, dù về quê ăn Tết, người dân vẫn không nên lơ là.
Các biện pháp phòng bệnh, người dân phải tuyệt đối tuân thủ nghiêm 5K.
Mọi chỗ mọi nơi, hạn chế tiếp xúc với đám đông, giảm đi lại càng không cần thiết.
Không tổ chức các hoạt động đông người không cần thiết, không tổ chức ăn uống linh đình.
Hạn chế thăm nom, tụ tập, vừa ăn Tết vui vẻ, vừa an toàn dịch bệnh.
Xin được chuyển sang các thông tin về biến thể Omicron tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Bộ Y tế thông tin.
Thời gian tới, nguy cơ tiếp tục ghi nhận các ca mắc covid mười chín.
Nhiễm biến chủng Omicron từ các trường hợp nhập cảnh và lây lan ra cộng đồng là rất lớn.
Tại Việt Nam đã ghi nhận 25 ca mắc Covid-19 do biến chủng Omicron.
Đều là các ca đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại 6 tỉnh thành phố.
Ca nhiễm Omicron đầu tiên được phát hiện tại nước ta đã được ra viện sau 2 tuần theo dõi sức khỏe.
Trường hợp này không có triệu chứng lâm sàng.
Ca nhiễm Omicron tại Hải Dương cũng đã xuất viện.
Đặc biệt 14 ca nhiễm biến chủng Omicron tại Quảng Nam đều không có triệu chứng lâm sàng.
Các ca tại tp hcm sức khỏe ổn định, đã có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Các ca nhiễm Omicron tại Việt Nam đều là người đã tiêm vaccine.
Tiến sĩ Thái nói, bình thường người đã tiêm vẫn có thể nhiễm bệnh nhưng chủ yếu là ở thể nhẹ.
Thậm chí không có triệu chứng. Điều này cũng tương tự ở các nước khác như là Mỹ, Nhật.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định, cuộc chiến phòng Covid-19 vẫn còn trước mắt.
Mỗi ngày vẫn có hơn 200 người tử vong do dịch bệnh.
Nếu để Omicron lan tràn sẽ dẫn đến tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch Covid-19 trong bối cảnh biến chủng Omicron.
Có thể xâm nhập và lây lan nhanh, Bộ Y tế đã có công điện khẩn yêu cầu các địa phương.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về chủ động phòng chống biến chủng Omicron, chủ động xây dựng các kịch bản phương án.
Để sẵn sàng đáp ứng với các tình huống COVID-19 trên địa bàn.
Đồng thời, nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, đảm bảo thuốc, vật tư.
Trang thiết bị y tế theo phương châm 4 tại chỗ.
Các địa phương cần tăng cường công tác truyền thông, nâng cao cảnh giác của người dân.
Trước biến chủng Omicron, không tụ tập đông người khi không cần thiết, thực hiện nghiêm 5K.
Tham gia tiêm vaccine đầy đủ, đặc biệt những người nhập cảnh và gia đình.
Phải thực hiện nghiêm việc khai báo y tế, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh.
Không ra khỏi nơi lưu trú, xét nghiệm SARS-CoV-2 khi mới nhập cảnh theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc không được khả quan.
Khi mới đây thêm một số huyện, thành phố ở tỉnh Hà Nam của quốc gia này áp dụng các biện pháp hạn chế.
Nhằm phòng chống COVID-19 khi số ca nhiễm mới trong tỉnh tăng vọt.
Dữ liệu chính thức được công bố hôm qua ngày 6 tháng 1 cho thấy Hà Nam ghi nhận thêm 64 ca nhiễm.
Covid 19 trong cộng đồng ngày 5 tháng 1, tăng từ chỉ 4 ca trong ngày trước đó.
Trước tình trạng trên, một số thành phố ở Hà Nam đã áp dụng những hạn chế mới về việc đi lại.
Và những hoạt động khác để ngăn chặn sự lây lan của Covid-19 ở Cố Thủy.
Một huyện của Hà Nam có khoảng 1 triệu dân.
Giới chức không cho người dân ra khỏi huyện, dù ghi nhận chỉ một ca có triệu chứng.
Và một ca không có triệu chứng hôm 5 tháng 1.
Ngoài ra, gần tất cả hơn 4 triệu dân ở thành phố Tín Dương thuộc Hà Nam.
Đã được yêu cầu làm xét nghiệm trong ngày 6 và 7 tháng 1 và việc đi lại của người dân bị hạn chế.
Cũng thuộc Hà Nam, thành phố Vũ Châu với dân số là 1,17 triệu người đã bị phong tỏa từ tối mùng 3 tháng 1.
Trong khi đó, thành phố Tây An, thủ phủ của tỉnh Thiểm Tây, hôm nay đã trải qua ngày phong tỏa.
Thứ 15. Theo đó, người dân bị cấm ra khỏi nhà, ngoại trừ đi xét nghiệm COVID-19.
Và có một số việc cấp thiết được giới chức cho phép.
Trong những ngày đầu phong tỏa, mỗi hộ còn được phép cử một thành viên ra ngoài.
Mua nhu yếu phẩm 2 ngày một lần.
Trong vài ngày gần đây, nhiều cư dân ở Tây An đã phản ánh rằng bị thiếu thực phẩm.
Dù giới chức khẳng định đang cố gắng đảm bảo nguồn cung ổn định.
Phần cuối bản tin là những thông tin về nhận định mới của tổ chức WHO.
Mới đây, tổ chức này nhận định biến thể Omicron dường như gây bệnh ít nghiêm trọng hơn.
So với chủng Delta chiếm ưu thế trên toàn cầu, nhưng không nên được phân loại là nhẹ.
Janet Diaz, người đứng đầu WHO về quản lý lâm sàng cho biết, các nghiên cứu ban đầu cho thấy.
Nguy cơ nhập viện từ biến thể Omicron được xác định lần đầu tiên ở Nam Phi và Hồng Kông, Trung Quốc.
vào tháng 11 năm 2021 giảm so với biến chủng Delta.
Bà Janet Diaz nói trong một cuộc họp báo từ trụ sở WHO tại.

Biến thể Omicron cũng có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh ở cả người trẻ và người lớn tuổi.
Nhận định về việc biến thể Omicron giảm nguy cơ mắc bệnh trầm trọng phù hợp với các dữ liệu khác.
Bao gồm những nghiên cứu từ Nam Phi và Anh, mặc dù Riyadh không cung cấp thêm các chi tiết.
Về các nghiên cứu hoặc độ tuổi của những trường hợp được phân tích.
Tác động đối với người cao tuổi là một trong những câu hỏi lớn chưa có câu trả lời liên quan đến biến thể mới.
Vì hầu hết các trường hợp được nghiên cứu cho đến nay là những người trẻ tuổi.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết, mặc dù Omicron có vẻ ít nghiêm trọng hơn so với Delta.
Đặc biệt là ở những người được tiêm chủng, nhưng điều đó không có nghĩa là nó nên được phân loại là nhẹ.
Giống như các biến chủng trước đó.
Omicron cũng khiến cho người mắc phải nhập viện và gây chết người.
Ông cảnh báo về một cơn sóng thần COVID-19 khi số ca nhiễm bệnh trên toàn cầu tăng cao đến mức kỷ lục.
Được thúc đẩy bởi cả hai biến thể Omicron và Delta.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Bị quá tải và các chính phủ phải vật lộn để kiềm chế loại virus đã khiến hơn 5,8 triệu người tử vong này.
Tổng giám đốc WHO đã nhắc lại lời kêu gọi của mình về sự công bằng lớn hơn trên toàn cầu.
Trong việc phân phối và tiếp cận vaccine covid mười chín.
Dựa trên tốc độ triển khai vaccine hiện tại, 109 quốc gia sẽ không đạt mục tiêu của WHO.
Là 70% dân số thế giới được tiêm chủng đầy đủ vào tháng 7.
Ông Tedros nói thêm, mục tiêu này được coi là giúp chấm dứt giai đoạn cấp tính của đại dịch.
Trong báo cáo dịch tễ học hàng tuần vào ngày 6 tháng 1, WHO cho biết số lượng trường hợp mắc COVID-19.
Đã tăng 71%, tương đương 9,5 triệu ca trong tuần tính đến ngày hai tháng 1 so với một tuần trước đó.
Trong khi số ca tử vong giảm 10%, tương đương 41.000 người.
Như vậy, mặc dù gây bệnh ít nghiêm trọng hơn so với chủng Delta, nhưng chúng ta vẫn không thể chủ quan.
Bởi Omicron vẫn khiến nhiều người phải nhập viện, thậm chí là tử vong.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.